Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Linh Chi này, có thể nói rằng là thủ đô Hà Nội nói riêng và miền Bắc nói chung thì những ngày vừa qua thời tiết khá là đẹp.
Và trên khắp các tuyến phố thì chúng ta có thể thấy là hoa ban cũng như là hoa sưa đã nở ngập tràn rồi.
Không biết là ngày hôm nay thời tiết ngày đầu tuần thì có khả quan không?
Vâng ạ, hoa ban hoa xưa thì đã nở ngập tràn khắp tuyến phố.
Và đi trên đường thì có vẻ như là chúng ta sẽ cảm thấy phấn khích hơn một chút.
Và một tín hiệu khả quan là không chỉ trong ngày hôm nay và cả tuần này, Bắc Bộ sẽ có một thời tiết khá là ấm áp.
Khi nhiệt độ dao động ở khoảng là 23 cho đến 25 độ C vào ban ngày.
Còn vào buổi tối thì thời tiết giảm nhiệt một chút ở mức là 17 cho đến 19 độ C.
Chúng ta vẫn có cảm giác se lạnh anh Trung Kiên ạ.
Vậy thì có thể nói rằng là cái khí hậu này là rất là thích hợp cho chúng ta có những hoạt động ngoài trời, đúng không ạ?
Và đặc biệt là chị em phụ nữ thì có thể thỏa sức xuống phố để chụp hình nữa.
Vậy thì còn không biết là các khu vực khác thì sao?
Vâng, trái ngược với miền Bắc thì từ Nghệ An cho đến Bình Định.
Trong thời gian này thì sẽ có khả năng xảy ra mưa rông.
Và trong mưa rông thì hoàn toàn có thể xuất hiện cả rông và gió giật mạnh nữa.
Cũng xuất hiện mưa nhưng tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và Nam Bộ thì là những cơn mưa giải nhiệt.
Khi mà thời tiết tại đây thì đang trong mùa khô, nhiệt độ thì luôn ở mức là trên 34 độ C.
Vâng, cảm ơn chị Linh Chi.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý về thời tiết.
Nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.

hẹn gặp lại